Đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm hướng Nam thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt 4 đối tượng trong một băng nhóm chuyên cướp giật liên tỉnh.
Với thủ đoạn hết sức manh động liều lĩnh, sẵn sàng đạp ngã xe tấn công các nạn nhân để cướp tài sản.
Nghi can cầm đầu được xác định là Lương Minh Hùng, sinh năm 1992, ngụ quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Ngọc Mỹ sinh năm 1988, ngụ huyện Bình Chánh.
Ngoài ra còn có Nguyễn Võ Bảo Đạt sinh năm 1994, ngụ quận 8 và Dương Quốc Bảo sinh năm 2000, ngụ quận Tân Bình.
Nhóm đối tượng này ban ngày thuê khách sạn để chơi ma túy, còn ban đêm tổ chức đi cướp giật và đua xe.
Hàng ngày, nhóm này chuyên đi săn tìm con mồi và gây án với thủ đoạn hết sức liều lĩnh, manh động.
Sẵn sàng đạp ngã phương tiện tham gia giao thông cùng nạn nhân sau khi cướp được tài sản để tẩu thoát.
Từ tháng 8 đến nay, các đối tượng đã gây ra hơn 30 vụ cướp.
Hiện công an đang lấy lời khai bốn đối tượng để tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.
Đồng thời tổ chức suy xét hơn 10 nghi can khác có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.